Theo thông tin chúng tôi mới cập nhật, chiều nay Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp đã tổ chức họp báo.
Để thông tin về hội thi thiết bị tự làm toàn quốc lần thứ 6 từ ngày 5 tháng 9 đến hết ngày 12 tháng 9 tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tham dự hội thi thiết bị tự làm toàn quốc lần thứ 6 có 57 tỉnh, thành phố, với tổng số thiết bị đăng ký dự thi là 393 thiết bị của 215 cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Các thiết bị đăng ký dự thi tập trung ở 4 nhóm nghề: công nghiệp kỹ thuật điện, điện tử và viễn thông, công nghệ kỹ thuật cơ khí, máy tính và công nghệ thông tin.
Và nhóm tổng hợp là nhóm thiết bị y tế, nông nghiệp, dịch vụ.
Việc chấm thi được tiến hành công khai và danh sách cán bộ chấm thi được giữ kín đến sát thời điểm chấm thi.
Số lượng địa phương và số thiết bị dự thi năm nay tăng 10% so với hội thi trước.
Hội thi thiết bị tự làm nhằm khuyến khích phong trào sáng tạo, tạo các thiết bị giảng dạy có tính ứng dụng cao, tiết kiệm kinh phí đầu tư mua sắm thiết bị tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.